Thông tin chúng tôi vừa nhận được, vào lúc 6 giờ sáng nay ngày 16 tháng 9, một số người dân ở khu vực tổ 17, khu quy hoạch Tô Hiến Thành, phường 3, thành phố Đà Lạt báo tin phát hiện một xác người chết trong tình trạng cháy đen, biến dạng.
Sau khi nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã nhanh chóng có mặt bảo vệ hiện trường, đồng thời báo cáo sự việc lên cơ quan cấp trên để tiến hành khám nghiệm tử thi, làm rõ vụ việc.
Tại hiện trường, thi thể là nam giới, mang giày bata vải, quần jean xanh, áo sơ mi caro, xung quanh có nhiều đồ lọc thuốc ba số, các chân nhang được cắm quanh thi thể nạn nhân.
Hiện tại, Công an tỉnh Lâm Đồng đang tiến hành khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi cũng như xác định danh tính, nhân thân và nguyên nhân dẫn đến cái chết của nạn nhân để làm rõ vụ việc.